Cho cơ thể. Do mỗi loại thức ăn có chứa một số loại chất dinh dưỡng với tỷ lệ khác nhau.
Cho nên bữa ăn hàng ngày cần đủ và đa dạng từ bốn nhóm thực phẩm.
Nhóm glucid, nhóm đạm, nhóm lipid, nhóm vitamin và khoáng chất.
Hoặc ít nhất có 5 trong 8 nhóm thực phẩm.
Trong đó nhóm chất béo là bắt buộc và phối hợp nhiều các loại thực phẩm từ 15 cho đến 20 loại thực phẩm khác nhau.
Các chất dinh dưỡng của các loại thực phẩm này sẽ bổ sung cho nhau và giá trị dinh dưỡng của bữa ăn sẽ tăng lên.
Vai trò của các chất dinh dưỡng với bệnh mãn tính.
Người bệnh mãn tính vẫn cần ăn bữa ăn thật sự cân đối.
Bao gồm có đủ 4 nhóm thực phẩm.
Thứ nhất là nhóm ngũ cốc.
Đây là nguồn cung cấp năng lượng chính cho cơ thể để hoạt động.
Trong đó, gạo là lương thực được sử dụng nhiều nhất.
Ngoài ra cũng nên ăn thay đổi các loại ngũ cốc khác nhau như khoai lang, khoai tây, ngô.
Để làm đa dạng bữa ăn và các chất dinh dưỡng.
Năng lượng từ ngũ cốc chỉ nên chiếm từ 55 cho đến 67% tổng năng lượng khẩu phần.
Phần còn lại do các chất béo cung cấp chiếm 20 25%.
Và phần còn lại là từ 13 đến 20% là từ chất đạm.
Mỗi người trưởng thành có mức lao động thể lực trung bình.
Nên ăn trung bình mỗi bữa khoảng 2 lưng bát cơm.
Thứ hai là các nhóm thực phẩm nhiều đạm.
Nhóm này cung cấp các thành phần thiết yếu để xây dựng nên cơ thể.
Đảm bảo cơ thể phát triển, duy trì nhiều hoạt động sống và tăng cường sức đề kháng của cơ thể.
Chống lại các bệnh tật.
Cần ăn phối hợp thực phẩm giàu đạm động vật, các loại gia súc, gia cầm, hải sản.
Và đạm thực vật, các loại đậu, đỗ.
Các loại thịt đỏ như thịt lợn, thịt bò có nhiều sắt giúp phòng chống thiếu máu, thiếu sắt.
Đặc biệt quan trọng đối với trẻ nhỏ và phụ nữ có thai với phụ nữ tuổi sinh đẻ.
Tuy nhiên, ăn nhiều thịt đỏ lại làm tăng nguy cơ mắc các bệnh tim mạch, ung thư, gút.
Do đó, có chứa nhiều cholesterol nhân purin.
Vì vậy, không ăn quá 3 lần thịt đỏ mỗi tuần, dưới 70 gram một ngày.
Thịt đã chế biến chín tương đương khoảng 100 gram ngày trên thịt sống.
Tăng cường ăn thịt gia cầm như gà, vịt, ngan, chim.
Và ăn ít nhất 3 bữa cá mỗi tuần.
Các loại cá nhỏ nấu như ăn cả xương, tôm và tép ăn cả vỏ và cua.
Là nguồn cung cấp canxi rất tốt cho cơ thể.
Các loại hạt đậu đỗ cung cấp một số axit amin thiết yếu mà đạm động vật thường có ít.
Mỗi người trưởng thành có mức lao động trung bình nên ăn từ 5 cho đến 6 đơn vị ăn thực phẩm giàu đạm mỗi ngày.
Mỗi đơn vị ăn tương đương 4 miếng thịt lợn, khoảng 31 gram.
Nửa khúc cá 35 g, một quả trứng 47 g, một bìa đậu phụ 58 g.
Thứ ba là nhóm chất béo gồm mỡ động vật và dầu thực vật.
Nhóm này giúp hấp thu các vitamin tan trong chất béo như vitamin A, D, E và K.
Mỡ động vật thường chứa nhiều chất béo bão hòa nên ăn hạn chế ăn.
Nhưng mỡ cá và mỡ gia cầm có nhiều chất béo chưa bão hòa.
Đặc biệt là omega 3, 6 và 9 có lợi cho sức khỏe.
Các loại dầu thực vật cũng thường có nhiều chất béo chưa bão hòa.
Nên có tác dụng tốt cho tim mạch và được khuyến khích tiêu thụ như dầu đậu nành, dầu mè, dầu hướng dương.
Và dầu hạt cải.
Tuy nhiên, có một số loại dầu thực vật có chứa nhiều chất béo bão hòa như dầu cọ cũng không nên ăn nhiều.
Mỗi người trưởng thành mỗi ngày trung bình nên ăn khoảng 25 ba mươi gram dầu.
Mỡ, tương đương từ 5 cho đến 6 thìa cà phê dầu mỡ.
Thứ tư là nhóm rau quả.
Nhóm này cung cấp vitamin và khoáng chất giúp cơ thể phát triển ở trẻ nhỏ và tăng sức đề kháng chống lại bệnh tật.
Các loại rau lá màu xanh sẫm và các loại rau quả màu vàng đỏ là nguồn cung cấp vitamin A.
Giúp sáng mắt, tăng sức đề kháng và chất sắt giúp chống thiếu máu, thiếu sắt, giúp tăng trưởng và phát triển tốt.
Bên cạnh đó, rau quả còn chứa nhiều chất xơ và các chất chống oxy hóa.
Nên có tác dụng nâng cao sức khỏe và phòng chống các bệnh mãn tính không lây.
Người trưởng thành nên ăn rau quả từ 400 cho đến 600 gram mỗi ngày.
Trẻ em cũng cần tập cho ăn rau quả với cách chế biến phù hợp.
Những người thừa cân béo phì, rối loạn glucose máu, đái tháo đường.
Nên hạn chế các loại quả chín ngọt và nhiều năng lượng như chuối, xoài, mít, vải.
Người trưởng thành mỗi ngày nên ăn tối thiểu 2 cho đến 3 lưng bát con rau và 2 cho đến 3 phần quả.
Mỗi phần rau và quả là 80 g tương đương một quả.
Kích cỡ trung bình như chuối, hồng xiêm, quả táo tây, 1/2 quả xoài, một miếng đu đủ, một miếng dưa hấu.
Nên ăn đa dạng các chủng loại, màu sắc rau quả.
Các bệnh không lây nhiễm như bệnh tim mạch, ung thư, bệnh hô hấp mãn tính, tiểu đường.
Béo phì và suy giảm nhận thức là một trong những nguyên nhân hàng đầu gây tử vong và tàn tật trên toàn thế giới.
Ảnh hưởng đến dân số ở các nước phát triển cũng như đang phát triển.
Việc lựa chọn chế độ ăn lành mạnh để phòng ngừa bệnh mãn tính là rất quan trọng.
Lựa chọn chế độ ăn uống không lành mạnh góp phần vào nguy cơ phát triển tăng huyết áp, tăng cholesterol trong máu, thừa cân, béo phì và viêm nhiễm.
Do đó làm tăng nguy cơ mắc các bệnh tim mạch, tiểu đường và ung thư.
Thực tế cho thấy sự gia tăng rõ rệt của các bệnh mãn tính có mối liên hệ nhân quả với các mô hình chế độ ăn uống có hàm lượng cao các loại thịt béo và chế biến.
Chất béo bão hòa, ngũ cốc tinh chế, muối và đường, nhưng thiếu đồ tươi như rau và hoa quả.
Nhận thức được tầm quan trọng của chế độ ăn uống như một yếu tố quyết định nguy cơ bệnh tật.
Tổ chức Y tế Thế giới WHO đã đưa ra kế hoạch hành động toàn cầu về phòng ngừa và kiểm soát các bệnh không lây nhiễm.
Thay đổi chế độ ăn uống theo khuyến nghị của WHO, bao gồm cân bằng năng lượng ăn vào, hạn chế chất béo bão hòa và chất béo chuyển hóa.
Và chuyển sang tiêu thụ chất béo không bão hòa, tăng cường ăn trái cây và rau quả, hạn chế ăn đường và muối.
Chế độ ăn lành mạnh là chế độ ăn trong đó các chất dinh dưỡng đa lượng được tiêu thụ theo tỷ lệ thích hợp.
Để hỗ trợ nhu cầu năng lượng và sinh lý mà không bị dư thừa, đồng thời cung cấp đủ vi chất dinh dưỡng và hydrat hóa để đáp ứng nhu cầu sinh lý của cơ thể.
Các chất dinh dưỡng đa lượng, tức là các carbon hydrate, protein và chất béo, cung cấp năng lượng cần thiết cho các quá trình tế bào hoạt động hàng ngày.
Các vi chất dinh dưỡng như vitamin và khoáng chất, mặc dù chỉ cần một hàm lượng nhỏ, song lại rất cần để tăng trưởng, phát triển, chuyển hóa và hoạt động sinh lý bình thường.
Carbon hydrate là nguồn năng lượng chính trong chế độ ăn uống và được tìm thấy nhiều nhất trong ngũ cốc, trái cây, các loại đậu và rau.
Về mặt lợi ích sức khỏe, ngũ cốc nguyên hạt được ưa chuộng hơn ngũ cốc đã qua chế biến.
Các phân tích đã liên kết việc tăng lượng ngũ cốc nguyên hạt với việc giảm nguy cơ bệnh tim.
Những người bệnh mãn tính dịp lễ Tết này cũng nên để ý về vấn đề dinh dưỡng.
Nên hạn chế các loại gia vị mặn.
Ăn thừa muối làm tăng nguy cơ bệnh tăng huyết áp, tai biến mạch máu não, nhồi máu cơ tim, ung thư dạ dày, loãng xương và sỏi thận.
Vì vậy, người trưởng thành chỉ nên ăn tối đa là 5 gam muối một ngày, khoảng một thìa cà phê.
Hoặc 8 g bột canh, 1,5 thìa cà phê, 25 ml nước mắm, 3 thìa con cá, 35 ml xì dầu, 3,5 thìa con cá.
Do vậy, hạn chế ăn các món kho rim rang.
Hạn chế ăn các thực phẩm chế biến sẵn như giò chả, xúc xích, thịt xông khói, bim bim.
hoặc các món ăn rang muối, dưa cà muối, cá khô.
Cũng nên hạn chế các loại đồ ngọt.
Bánh kẹo mứt các loại, nước ngọt, các loại sữa nước, sữa bột có nhiều đường, cà phê tan có đường.
Nếu tiêu thụ nhiều đều làm gia tăng nguy cơ thừa cân.
Béo phì, đái tháo đường, bệnh tim mạch.
Do vậy, cần hạn chế các loại đồ ngọt.
Nên uống các loại nước quả ép tươi, ít hoặc không đường.
Sữa không đường.
Mỗi người mỗi ngày không nên ăn quá 25 gram, khoảng 5 thìa cà phê đường.
Từ tất cả các nguồn thực phẩm và đồ uống.
Hạn chế các món xào rán nướng.
Bạn nên tăng cường ăn các món luộc, hấp để giảm mất mát các chất dinh dưỡng và biến đổi thực phẩm gây tác hại cho sức khỏe.
Dầu mỡ để rán chỉ dùng một lần rồi đổ bỏ, không dùng lại nhiều lần.
Thực phẩm chế biến sẵn có nhiều chất béo cũng nên hạn chế.
Ví dụ như khoai tây chiên, bim bim, gà rán, thịt nướng hay pizza.
Cần hạn chế và không lạm dụng rượu bia.
Đối với nam giới nên uống không quá hai đơn vị rượu.
Hoặc nữ giới không nên quá một đơn vị rượu mỗi ngày.
Một đơn vị rượu tương đương một cốc vại bia hoặc một chén 30 ml rượu mạnh.
Trái cây và rau tươi cũng cung cấp năng lượng cũng như chất xơ.
Giúp thúc đẩy cảm giác no và có tác động tích cực đến chức năng tiêu hóa.
Mức cholesterol và kiểm soát đường huyết.
Ngoài ra, trái cây tươi và rau quả là nguồn cung cấp chất phytochemical chính.
Là những hợp chất có hoạt tính sinh học chống oxy hóa mang lại nhiều lợi ích sức khỏe.
Ăn trái cây và rau quả đã được chứng minh là có tương quan nghịch với nguy cơ mắc các bệnh mãn tính.
Bao gồm tăng huyết áp, bệnh tim mạch, bệnh phổi tắc nghẽn mãn tính, ung thư phổi và hội chứng chuyển hóa.
Protein trong chế độ ăn uống cung cấp một nguồn năng lượng thiết yếu cho cơ thể.
Protein trong chế độ ăn uống có nguồn gốc từ động vật như thịt, sữa, cá và trứng.
Và thực vật, các loại đậu, các sản phẩm từ đậu nành, ngũ cốc, quả hạch và hạt.
Tuy nhiên, các nguồn protein từ động vật có chứa các axit béo bão hòa.
Có liên quan đến bệnh tim mạch, rối loạn lipid máu và một số bệnh ung thư.
Chế độ ăn uống đầy đủ protein là quan trọng để duy trì khối lượng cơ trong suốt cuộc đời.
Chất béo hoặc lipid là thành phần cấu trúc chính của màng tế bào và cũng là nguồn năng lượng tế bào.
Nên sử dụng chất béo không bão hòa được tìm thấy trong nhiều loại thực phẩm.
Bao gồm cá, nhiều loại dầu có nguồn gốc thực vật, quả hạch và hạt.
Chất béo không bão hòa có liên quan đến việc giảm nguy cơ tử vong và tim mạch.
Sự thiếu hụt vitamin và khoáng chất có liên quan đến quá trình lão hóa tế bào và bệnh khởi phát muộn.
Vì sự thiếu hụt dẫn đến gián đoạn trao đổi chất mãn tính.
Vì vậy, chế độ ăn uống đầy đủ hoặc bổ sung các vi chất dinh dưỡng.
Có đặc tính chống oxy hóa như vitamin A, C và E, đồng, kẽm và selen.
Đã được khuyến nghị để giảm nguy cơ và sự tiến triển của các bệnh liên quan đến tuổi tác.